Ở tỉnh Bạc Liêu, 11 tỷ đồng ngân sách đã được chi ra để mua 43 căn nhà ở cấp cho một số cán bộ công chức và lực lượng vũ trang của tỉnh.